Hôm nay ngày 22 tháng 12, kỷ niệm 30 năm Ngày hội Quốc phòng toàn dân, 75 năm ngày thành lập Quân đội Nhân dân Việt Nam.
Thay mặt cho những người làm truyền hình nhân dân, chúng tôi xin kính chúc các cán bộ, chiến sĩ quân đội nhân dân Việt Nam luôn mạnh khỏe, hạnh phúc, học tập và rèn luyện thật tốt để bảo vệ vững chắc Tổ quốc.
Tiếp tục phát huy truyền thống quân đội anh hùng, mãi mãi xứng đáng với lòng tin yêu của Đảng, Nhà nước và nhân dân.
Nhân dịp này, chúng tôi mời quý vị và các bạn cùng nhìn lại một số hình ảnh nổi bật trong lĩnh vực quân sự quốc phòng của đất nước thời gian qua.
Trong suốt 75 năm qua, dưới sự lãnh đạo sáng suốt của Đảng Cộng sản Việt Nam Quang Vinh, Quân đội Nhân dân Việt Nam đã không ngừng trưởng thành lớn mạnh.
Trong giai đoạn cách mạng mới, bản chất tốt đẹp và truyền thống của Quân đội Nhân dân Việt Nam được tôi luyện qua các cuộc kháng chiến.
Tiếp tục tỏa sáng trong công cuộc xây dựng, phát triển và bảo vệ Tổ quốc, đạt được nhiều thành tựu quan trọng trong xây dựng.
Quân đội cách mạng, chính quy tinh nhuệ, từng bước hiện đại, sẵn sàng chiến đấu, bảo vệ vững chắc độc lập, chủ quyền thống nhất và toàn vẹn lãnh thổ của Tổ quốc.
Quân đội luôn là lực lượng nòng cốt đi đầu trong phòng chống, khắc phục hậu quả thiên tai, thảm họa môi trường, cứu hộ cứu nạn.
Giúp dân xóa đói giảm nghèo, xây dựng cơ sở chính trị địa phương vững mạnh.
Công tác đối ngoại quốc phòng của Việt Nam cũng không ngừng phát triển và mở rộng, được triển khai một cách chủ động.
Tích cực, có trách nhiệm cao, góp phần củng cố, thúc đẩy các nhân tố tích cực trong hợp tác quốc tế và khu vực về quân sự, quốc phòng.
Nổi bật là việc tham gia các hội nghị Bộ trưởng Quốc phòng ASEAN và Hội nghị Bộ trưởng Quốc phòng ASEAN mở rộng.
Góp phần tích cực vào việc thúc đẩy hợp tác quốc tế trong giải quyết các thách thức an ninh chung của khu vực vì hòa bình, ổn định và phát triển.
Từ năm 2014, Việt Nam đã cử lực lượng tham gia hoạt động gìn giữ hòa bình của Liên Hợp Quốc tại Nam Sudan và Cộng hòa Trung Phi.
Hoàn thành tốt trọng trách được giao, được Liên Hợp Quốc và cộng đồng quốc tế đánh giá cao.
Nổi bật là từ tháng 10 năm 2018 đến nay, Việt Nam đã hai lần cử bệnh viện dã chiến cấp 2 đi làm nhiệm vụ tại Nam Sudan.
Hoàn tất công tác chuẩn bị và sẵn sàng cử đội công binh gồm 290 người tham gia gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc vào năm 2020.
Những thành tích xuất sắc của Quân đội Nhân dân Việt Nam.
Trong thời kỳ mới đã góp phần quan trọng vào sự nghiệp củng cố và tăng cường khối đại đoàn kết dân tộc.
Tăng cường thế trận lòng dân, tiềm lực và thế trận quốc phòng toàn dân, giữ vững và tô thắm hình ảnh cao đẹp bộ đội Cụ Hồ.
Xứng đáng với niềm tin tưởng và những phần thưởng danh hiệu cao quý mà Đảng và Nhà nước nhân dân trao tặng.